Tiếp tục chương trình làm việc vào 8 giờ sáng ngày hôm nay tại nhà Quốc hội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủy viên Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến báo cáo kết quả giám sát chuyên đề của đoàn giám sát của Quốc hội.
Về việc huy động, quản lý và sử dụng các nguồn lực phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về y tế cơ sở, y tế dự phòng.
Báo cáo của đoàn giám sát cho thấy, thực hiện mục tiêu kép vừa phòng chống dịch, vừa phát triển kinh tế, đảm bảo đời sống nhân dân.
Quốc hội đã ban hành nghị quyết số 30 2021 QH15 quy định một số cơ chế chính sách đặc thù phục vụ công tác phòng chống dịch.
Trên cơ sở đó, Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành nhiều chính sách miễn giảm thuế.
Phí, lệ phí, hỗ trợ lãi suất và các chính sách hỗ trợ trực tiếp cho người dân doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, vẫn còn tồn tại một số hạn chế, yếu kém trong việc thực hiện chính sách, pháp luật về y tế cơ sở, y tế dự phòng.
Có nhiều khó khăn trong việc phân bổ, quản lý, sử dụng thanh toán, quyết toán nguồn lực từ ngân sách nhà nước.
Kết quả huy động, quản lý sử dụng, thanh quyết toán các nguồn lực cho công tác phòng chống dịch.
Thì ở đây nó bao gồm cả vấn đề là một là huy động, hai là quản lý, ba là sử dụng, bốn là thanh quyết toán.
Các nguồn bao gồm cả ngân sách nhà nước, rồi có cả cái huy động xã hội hóa ở trong nước.
Thì cũng đề nghị các đồng chí nói thêm là nhất là cái việc mà thanh quyết toán.
Các cái nguồn mà ngoài nhà nước này đến nay cái hiện trạng nó thế nào mà các đồng chí trong này lại đưa ra những ý kiến nghị như thế?
Bao nhiêu chưa được thanh quyết toán, bao nhiêu chưa được chi trả. Và quá trình mà các ông chí giám sát này thấy có thất thoát gì không?
Trong báo cáo tóm tắt.
Nguyên nhân chính của những tồn tại hạn chế trên là do hệ thống pháp luật hiện hành chưa bao quát.
Chưa điều chỉnh hết các quan hệ tình huống phát sinh, tạo ra các khoảng trống pháp lý trong công tác phòng chống.
Tôi đề nghị là các đồng chí làm rõ cái này.
Khoảng trống gì?
Phòng thì ta có đầy đủ các luật.
Chống là ta có.
Bên cạnh đó.
Nhiều ý kiến cũng đề nghị báo cáo của đoàn giám sát cần làm rõ hơn một số vấn đề xung quanh quỹ vaccine.
Về một số vướng mắc trong phát triển y tế cơ sở, đề xuất mô hình, hệ thống, biên chế của y tế cơ sở, khắc phục những tồn tại hiện có.
Từ đó đưa ra định hướng cụ thể để triển khai trên phạm vi cả nước.
Vào sáng ngày hôm nay, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã về tới sân bay quốc tế Nội Bài.
Kết thúc tốt đẹp chuyến thăm làm việc tại Nhật Bản, Hàn Quốc, Ấn Độ.
Theo lời mời của các cơ quan thực thi pháp luật Nhật Bản, Hàn Quốc và Cố vấn an ninh quốc gia Ấn Độ Ajit Kumar Doval.
Và sau đây là tổng hợp của Trí Trung, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân theo đoàn công tác.
Tại Nhật Bản, nguyên Thủ tướng Suga Yoshihide và các nhà lãnh đạo cơ quan thực thi pháp luật Nhật Bản.
Hoan nghênh và đánh giá cao chuyến thăm, làm việc của Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Nhấn mạnh chuyến thăm sẽ mở ra chương mới trong quan hệ hợp tác giữa hai nước nói chung.
Giữa các cơ quan thực thi pháp luật Nhật Bản và Bộ Công an Việt Nam nói riêng.
Tại các cuộc hội đàm, phía Nhật Bản nhất trí với các đề nghị của Việt Nam.
Mong muốn hai bên tiếp tục duy trì tổ chức đối thoại an ninh cấp thứ trưởng Việt Nhật thường niên.
Trao đổi, chia sẻ thông tin, kinh nghiệm, bảo đảm an ninh, đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Tội phạm hình sự, tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm mạng, tội phạm ma túy.
Chia sẻ thông tin, kinh nghiệm về thực thi pháp luật trên biển, tuần tra, kiểm soát giao thông.
Phòng cháy chữa cháy và tìm kiếm cứu nạn cứu hộ, ứng phó, xử lý với thảm họa thiên tai.
Trong khu vực nội thủy, ven biển, bảo vệ quyền con người, quản lý người nước ngoài.
Quản lý xuất nhập cảnh, quản lý trại giam.
Tại Hàn Quốc, Thủ tướng Han Đắc Su và các nhà lãnh đạo cơ quan thực thi pháp luật Hàn Quốc.
Hoan nghênh chuyến thăm Hàn Quốc của Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Đánh giá cao mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước, mong muốn thời gian tới.
Quan hệ hai nước sẽ phát triển mạnh mẽ, thực chất, đúng theo tinh thần đối tác chiến lược toàn diện.
Để tăng cường và phát triển hơn nữa mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và các cơ quan thực thi pháp luật Hàn Quốc.
Tại các cuộc hội đàm, gặp gỡ, tiếp xúc, hai bên thống nhất thời gian tới sẽ tăng cường.
Trao đổi đoàn các cấp, đẩy mạnh hợp tác cụ thể trong các lĩnh vực khoa học hình sự.
Phòng chống các loại tội phạm như tội phạm xuyên quốc gia, ma túy, buôn người, rửa tiền.
Truy bắt và bàn giao tội phạm truy nã, hỗ trợ xác minh và điều tra các vụ án cụ thể.
Trao đổi thông tin nghiệp vụ an ninh, cảnh sát, phối hợp tổ chức hội nghị hợp tác cảnh sát.
Cấp Thứ trưởng Việt Nam Hàn Quốc lần thứ 5 trong năm 2023 tại Việt Nam.
Tại Ấn Độ, Phó Tổng thống Sri Jagdeep Dhankhar và lãnh đạo các cơ quan thực thi pháp luật Ấn Độ.
Đánh giá cao chuyến thăm của Bộ trưởng Tô Lâm, nhấn mạnh hợp tác an ninh quốc phòng.
Là trụ cột quan trọng trong quan hệ hai nước.
Tại các cuộc hội đàm, hai bên nhấn mạnh cam kết về thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược.
Toàn diện Việt Nam Ấn Độ ngày càng sâu sắc, đặc biệt là trong các vấn đề chiến lược.
Như an ninh, quốc phòng.
Hai bên cũng nhấn mạnh về kết quả của đối thoại an ninh Việt Nam Ấn Độ lần thứ hai.
Được tổ chức hồi tháng 9 năm 2022 ở New Delhi và thống nhất sẽ làm sâu sắc hơn nữa.
những phương án hợp tác.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982 UNCLOS.
Hai bên tái khẳng định việc thúc đẩy hòa bình, ổn định, an toàn, an ninh hàng hải.
Tự do hàng hải và hàng không ở khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Chia sẻ những khác biệt, giải quyết các tranh chấp một cách hòa bình, tôn trọng luật pháp quốc tế.
Không được đe dọa và sử dụng vũ lực, không được đơn phương thay đổi hiện trạng.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an.
Cũng đã tới thăm, làm việc với Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản, Đại sứ quán Việt Nam tại Hàn Quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn cũng đã dâng hoa tại đài tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ở thủ đô New Delhi, thăm và làm việc với Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Ấn Độ.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức của Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng tới nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Vào sáng ngày hôm nay tại thủ đô Viêng Chăn của Lào, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao của Bộ Công an Việt Nam.
Đã đến chào xã giao Đại tướng Vi Lai Lạc Khăm Phong, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Công an Lào.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã thông tin tới Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Công an Lào Vi Lay Lạ Khăm Phong.
Về nội dung buổi hội đàm vào sáng cùng ngày giữa đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam với Thứ trưởng Văn Thông Công Mani.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng báo cáo sâu hơn và đề xuất với Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Công an Lào.
Một số nội dung liên quan đến tăng cường hợp tác giữa hai bộ trong lĩnh vực đào tạo bồi dưỡng cán bộ.
Nâng cao chất lượng đào tạo cho học sinh sinh viên Lào đang học tập tại các trường Công an Nhân dân Việt Nam.
Và một số kinh nghiệm trong công tác cải cách bộ máy hành chính của lực lượng công an Việt Nam.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ tin tưởng rằng với sự quan tâm chỉ đạo sát sao của lãnh đạo hai bộ.
Tinh thần quyết tâm của công an hai nước Việt Nam Lào.
Những thỏa thuận của Bộ Công an hai nước sẽ được phối hợp triển khai hiệu quả, đảm bảo tiến độ, thời gian.
Đặc biệt là các nội dung hợp tác trong lĩnh vực đào tạo bồi dưỡng cán bộ.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Công an Lào Vi Lây Lạ Khăm Phong khẳng định.
Bộ Công an Lào sẽ chủ động tích cực thực hiện các mục tiêu đề ra trong kế hoạch hợp tác năm 2023 của hai bộ.
Nhấn mạnh sự hợp tác toàn diện giữa Bộ Công an hai nước sẽ ngày càng khăng khít, chặt chẽ.
Đi vào chiều sâu và có nhiều kết quả tích cực trong thời gian tới.
Cũng tại buổi tiếp, nhân kỷ niệm 62 năm ngày thành lập lực lượng Công an Nhân dân Lào.
Ngày 5 tháng 4 năm 1961, mùng 5 tháng 4 năm 2023 và Tết cổ truyền Bunpimay.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã gửi lời chúc mừng năm mới của Bộ trưởng Tô Lâm đến Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Công an Lào Vi Lay Lạ Khăm Phong.
Cùng toàn thể cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân Lào lời chúc mừng năm mới tốt đẹp nhất.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức.
Của Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng tới nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào vào sáng ngày hôm nay tại Bộ Công an Lào.
Đoàn đại biểu cấp cao của Bộ Công an Việt Nam do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Lào.
Do Trung tướng Văn Thong Công Mani, Ủy viên Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Thứ trưởng Bộ Công an Lào làm trưởng đoàn.
Trân trọng cảm ơn tình cảm và sự đón tiếp nồng hậu của lãnh đạo Bộ Công an Lào dành cho đoàn Bộ Công an Việt Nam.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ vui mừng nhận thấy trong thời gian qua, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Lào.
Tiếp tục được củng cố và phát triển ngày càng chặt chẽ.
Bộ Công an hai nước duy trì thường xuyên các kênh liên lạc, công tác phối hợp, trao đổi thông tin.
Trao đổi kinh nghiệm công tác được triển khai dưới nhiều hình thức khác nhau và thu được nhiều kết quả đáng khích lệ.
Bộ Công an Việt Nam đã hỗ trợ nâng cao chất lượng cơ sở vật chất của trụ sở làm việc công an các cấp của Bộ Công an Lào.
Phối hợp chặt chẽ trong việc triển khai xây dựng dự án Học viện Chính trị Công an Nhân dân Lào.
Bảo đảm đúng tiến độ, chú trọng xây dựng giáo trình, đào tạo bồi dưỡng cán bộ giảng viên.
Phấn đấu hoàn thành các hạng mục sớm để phục vụ công tác khai giảng năm học mới của Học viện Chính trị Công an Nhân dân Lào.
Cũng tại buổi hội đàm, nhiều nội dung liên quan đến công tác hợp tác đào tạo giữa Bộ Công an hai nước.
Như bồi dưỡng cán bộ giảng viên, nâng cao năng lực ngoại ngữ của cán bộ hai bên, tiếp nhận và đào tạo học viên Lào sang Việt Nam học.
Cũng được hai đồng chí thứ trưởng và các thành viên trong đoàn trao đổi thống nhất.
Cũng tại hội đàm, Bộ Công an Việt Nam đã chia sẻ với Bộ Công an Lào những kinh nghiệm trong sắp xếp tổ chức bộ máy công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Trân trọng cảm ơn thông tin và những bài học kinh nghiệm quý báu mà Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ và các thành viên trong đoàn đã trao đổi, chia sẻ tại buổi hội đàm.
Thứ trưởng Van Thong Khong Mani khẳng định sự giúp đỡ của Bộ Công an Việt Nam với Bộ Công an Lào là vô cùng to lớn.
Những dự án, kế hoạch hợp tác giữa Bộ Công an hai nước đang được triển khai thuận lợi, không có bất cứ trở ngại nào và sẽ về đích đúng như dự kiến.
Sáng nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh của Quốc hội chủ trì phiên họp thường trực Ủy ban mở rộng thẩm tra dự án Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện ban soạn thảo dự phát biểu tiếp thu ý kiến đại biểu.
Trình bày tóm tắt về đề nghị xây dựng luật và dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Đại diện Bộ Công an báo cáo sự cần thiết xây dựng ban hành luật, mục đích, quan điểm chỉ đạo xây dựng luật, nhóm chính sách của luật và bố cục nội dung cơ bản của dự thảo luật.
Báo cáo thẩm tra của Ủy ban Quốc phòng và An ninh khẳng định việc xây dựng luật phù hợp với sự chỉ đạo của Đảng về xây dựng, củng cố.
Duy trì lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, đảm bảo pháp lý cho việc thực thi nhiệm vụ quyền hạn của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Các đại biểu tham dự cuộc họp đều cho rằng việc ban hành luật sẽ khắc phục tình trạng chồng chéo, mâu thuẫn trong thực hiện nhiệm vụ giữa các lực lượng hiện nay. Tôi thấy rằng là hiện nay ấy, thì có ba cái lực lượng đối với an ninh trật tự cơ sở ấy, thì là có ba cái gọi là ba cái lực lượng. Thứ nhất là mấy ông dân phòng, thứ hai là ông bảo vệ tổ dân phố và thứ ba là ông công an xã bán chuyên trách. Hiện nay là vì có công an xã chính quy.
Thì ba cái lực lượng này hiện nay đang song hành tồn tại. Vậy thì cái việc cái nhu cầu để mà thống nhất hóa nó tôi nghĩ là cần thiết, rất cần thiết, không thể tồn tại một cái cơ sở mà lại có ba lực lượng được.
Chúng ta càng nhiều lực lượng thì chúng ta càng rối khi mà thực tế triển khai, thực tế chiến đấu, thực tế mà làm những công việc mà giúp ích cho nhân dân.
Thì càng nhiều lực lượng mà không có đầu mối chỉ huy là chúng ta sẽ rất là rối.
Thì cái việc thống nhất như này tôi đánh giá rất là cao, cần phải có sự thống nhất đó.
Tôi thấy rằng là cái thuyết minh của Chính phủ, đặc biệt là những cái dữ liệu chúng ta đưa ra.
Thì có thể nói rằng là đến thời điểm này.
Trong cái hội nghị của chúng ta thì cũng đại đa số chúng ta là đã đồng tình.
Thì cá nhân tôi cũng tán thành với cái việc là chúng ta cần thiết phải có cái luật này.
Các đại biểu đề nghị cơ quan soạn thảo tiếp tục nghiên cứu mối quan hệ, tác động của luật với các luật khác có liên quan, tránh chồng chéo mâu thuẫn.
Phát biểu tiếp thu, giải trình ý kiến các đại biểu, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Trân trọng cảm ơn những trách nhiệm, sự đồng hành của các đại biểu dành cho lực lượng công an và các dự án luật liên quan đến công tác của Công an Nhân dân.
Trong đó có dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Từ ý kiến tổng hợp thẩm định sơ bộ của Thường trực Ủy ban Quốc phòng An ninh và tổng hợp của 12 toàn thể 12 cái ý kiến phát biểu trong buổi sáng hôm nay.
Thì đều tuyệt đại đa số là đồng tình với cái sự cần thiết ban hành cái luật này.
Theo quy định của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật và cái chương trình của kỳ họp.
Thì cái dự luật này sẽ còn được trải qua rất nhiều lần, rất nhiều cơ chế và nhiều cấp tham gia ý kiến.
Thì sau mỗi lần như vậy thì chúng tôi sẽ có cái tu chỉnh tiếp thu và giải trình để tu chỉnh lại cái dự thảo luật.
Kết luận phiên họp, Trung tướng Lê Tấn Tới, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh nhấn mạnh.
Tuyệt đại đa số các đại biểu đã.
Thống nhất về quan điểm, tính cấp thiết của luật, hồ sơ dự án luật khá đầy đủ.
Thống nhất để Chính phủ báo cáo Quốc hội đưa dự án luật này bổ sung vào chương trình xây dựng pháp luật năm 2023.
Trung tướng Lê Tấn Tới đề nghị ban soạn thảo dự án luật liên hệ Bộ Tư pháp có thẩm định chính thức đối với luật này.
Lấy ý kiến Bộ Tài chính, Bộ Nội vụ, hoàn chỉnh một số nội dung theo góp ý, xây dựng nghị định kèm theo dự thảo luật.